Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp với các lực lượng và Công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức kiểm tra triệt xóa 6 điểm cho vay nặng lãi tại hai tỉnh Thừa Thiên Huế và Nghệ An.
Bắt giữ nhiều đối tượng và góp phần đập lại an ninh trật tự tại địa phương.
Theo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, đến ngày 3 tháng 1 đã có 5 điểm trên địa bàn thành phố Huế.
Tất cả đều là chi nhánh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển thương mại dịch vụ tổng hợp Tín Đạt.
Trụ sở chính đóng tại 22 đường Lê Việt Thuận, xã Hưng Lộc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Do đối tượng Nguyễn Sĩ Trung sinh năm 1976, trú tại phường Hà Huy Tập, tp Vinh, tỉnh Nghệ An là người đứng đầu.
Mỗi cơ sở có từ 4 đến 6 nhân viên làm nhiệm vụ giao dịch trực tiếp, xử lý nợ và quản lý công nợ.
Lãi suất các đối tượng cho vay giao động từ 109,5% một năm đến 182,5% một năm.
Thậm chí có trường hợp cho vay với lãi suất hơn 700% một năm.
Theo điều tra ban đầu, tính tại Thừa Thiên Huế, từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Các đối tượng đã cho 1.420 người với gần 21 hồ sơ vay, tổng số tiền cho vay hơn 21,2 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.